Để hỗ trợ thành phố Hà Nội giải quyết sự cố nước sạch sông Đà cấp cho nhiều khu vực bị nhiễm chất styren từ dầu thải.
Viện Sức khỏe nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế đã quyết định tổ chức 3 đoàn xét nghiệm nước lưu động.
Phục vụ cho người dân tại các quận huyện Hoàng Mai, Cầu Giấy, Thanh Xuân, Nam Tử Liêm, Hà Đông và Thanh Trì.
Trước mắt thì việc hỗ trợ tập trung vào các khu đông dân cư như là khu đô thị, trường học và bệnh viện.
Nếu có thắc mắc, người dân có thể gọi đến hotline tổng đài đang được hiển thị trên màn hình để được tư vấn miễn phí về nước.
Liên quan đến việc xử lý ô nhiễm đầu nguồn nước sông Đà, Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam.
Đơn vị được thuê xử lý khu vực ô nhiễm khẳng định.
Đến nay, trung tâm đã cô lập hoàn toàn dầu từ nguồn phát sinh ra ô nhiễm khu vực đổ thải.
Bắt đầu từ trưa ngày 17 tháng 10, các chuyên gia của Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam.
Đã huy động phương tiện, trang thiết bị, vật tư chuyên dụng triển khai hoạt động xử lý ô nhiễm.
Đến nay, trung tâm đã cô lập suối Trầm và hồ Đầm Bài.